Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh phương Bắc được tăng cường yếu trở lại, nhưng chủ yếu là tăng cường lệch đông. Vùng hội tụ gió trong đới gió Tây trên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dọc suốt các tỉnh ven biển miền Trung trong đêm qua xuất hiện mưa rông rải rác.
Phần từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên do ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Trong đêm nay và ngày mai, với quá trình tăng cường yếu lệch đông của khối không khí lạnh.
Thì ở khu vực Bắc Trung Bộ vẫn duy trì tình trạng nhiều mây và mưa xuất hiện ở một vài nơi.
Với cường độ nhỏ không đáng kể.
Còn ở các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ, mưa rông xuất hiện ở một vài nơi.
Ngày mai trời tiếp tục có nắng nên nhiệt độ ở khu vực miền Trung chưa có gì biến động nhiều.
Khu vực Nam Bộ thời tiết chủ đạo vẫn là mưa rông rải rác.
Ngày trời nắng sớm với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ duy trì ở mức là 31 cho tới 34 độ.
Thậm chí đối với các tỉnh Đông Nam Bộ, nhiệt độ còn có thể lên cao tới trên 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục có trạng thái thời tiết tốt với trời ít mưa, nắng sớm.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai vẫn giữ ở trong khoảng hai mươi tám 31 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 15 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Và nhiệt độ là 26 cho tới 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lúc xoáy và gió giật mạnh và nhiệt độ là 26 cho tới 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.